Người trồng rừng tỉnh Phú Yên đang phải chịu thiệt hại nặng vì rừng gãy đổ sau bão số 12.
Nhiều ngày qua, người dân khẩn trương tận thu, đồng thời trồng mới rừng để khôi phục sản xuất.
Thế nhưng khó khăn phát sinh gặp phải lúc này là không chỉ khan hiếm giống mà giá cây cũng tăng rất cao.
Nhiều người phải mua giống cây trôi nổi trên thị trường không qua kiểm định chất lượng về trồng nhưng vẫn không đủ.
Chỉ sau một trận bão, 1 hectare rừng keo 3 năm tuổi đang xanh tốt của bà Nguyễn Thị Trai trở nên tan tác.
Bán chẳng được là bao vì keo non, nhưng nếu không bán, keo sẽ bị khô và chết, mất sản lượng.
Từ sau bão số 12 đến nay, rất đông nông dân tỉnh Phú Yên tập trung khai thác tận thu rừng trồng để kịp trồng lại mới vì mùa mưa sắp hết.
Trong đó nhiều hộ rừng bị gãy đổ gần 90% diện tích.
Đáng buồn hơn là hiện cây giống khan hiếm, giá cả lại tăng rất cao vì nhiều người có nhu cầu trồng lại rừng bị thiệt hại.
Nhiều lúc cây giống thì cũng hao hụt, thiếu, người lập vườn thì nó bán còn quá cao.
Nếu keo là mình nói là từ 2 năm đến 3 năm thì mất trắng luôn.
Giờ mình đâu có được thu được đâu cái gì đâu, có vốn để mình trồng lại.
Trung bình trồng 1 hectare cây keo ban đầu hết khoảng 24 triệu đồng, chăm bón đến năm thứ ba thì tăng lên 30 triệu đồng.
Sau bão số 12, chỉ tính riêng ba huyện Đồng Xuân, Tuy An, Sơn Hòa, diện tích cây keo gãy đổ lên đến hơn 700 hectare.
Nếu một hectare keo bị gãy đổ từ 30 đến 70% diện tích, tận thu chỉ bằng 1/3 so với tổng vốn đầu tư ban đầu.
Đã vậy muốn đầu tư trồng lại rừng, nông dân còn gặp khó khăn vì giống khan hiếm.
Trong khi phải mua với giá 1.100 đồng một cây, tăng ít nhất 200 đồng một cây so với trước bão.
Vì vậy, việc thiếu vốn trồng lại rừng sau bão là điều hầu hết người dân đang gặp phải hiện nay.